Đoàn công tác của Ban Kinh tế Trung ương do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm và làm việc với công ty lọc hóa dầu Bình Sơn và trao tặng quà Tết cho gia đình chính sách.
Trẻ khuyết tật. Phát biểu tại buổi làm việc, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình ghi nhận.
Biểu dương những kết quả mà đơn vị đã đạt được trong thời gian qua, đồng thời đề nghị công ty cần quan tâm.
Đẩy nhanh dự án nâng cấp, mở rộng nhà máy lọc dầu Dung Quất, đẩy nhanh việc cổ phần hóa.
Từ đó lấy kinh phí phục vụ dự án nâng cấp mở rộng nhà máy. Cần đa dạng hóa sản phẩm đầu vào.
Cũng như tận dụng tối đa các phụ phẩm của nhà máy.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã đi thăm và tặng quà ba gia đình chính sách.
Người có công tiêu biểu tại Quảng Ngãi, thăm và tặng quà Trung tâm nuôi dạy trẻ khuyết tật Võ Hồng Sơn, huyện Nghĩa Hành.